Diện quân sự tại khu vực gần biên giới nước này. Phát biểu trước báo giới trong cuộc họp với Liên minh châu Âu, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg cho biết NATO đang theo dõi sát sao những diễn biến ở Belarus. Đây là một cuộc khủng hoảng và người dân Belarus sẽ phải tự quyết định tương lai của mình. Tất cả các đồng minh NATO đều ủng hộ xây dựng một Belarus độc lập và có chủ quyền. Hiện nay, NATO không có ý định triển khai lực lượng quân đội trong khu vực, do đó các cáo buộc với ý đồ lấy cớ để thúc đẩy các hành vi trấn áp biểu tình là hoàn toàn không chính đáng.
Chấp thuận hồi đầu tháng này. Trong khi đó, thì Trung Quốc vừa tìm thấy nguồn lây nhiễm virus corona mới trong nhà vệ sinh của một căn hộ bỏ trống tại thành phố Quảng Châu.
Cộng đồng quốc tế bày tỏ lo ngại về việc Nga đã vội vàng chấp thuận một loại vaccine trị COVID-19.
Mà không thực hiện các thử nghiệm tiên tiến, quy mô, có sự tham gia của số lượng lớn người dân.
Tuy nhiên, thị trưởng Moscow cho biết việc tiêm chủng là một hình thức tương tự với thử nghiệm giai đoạn 3.
Kéo dài trong 6 tháng và có sự tham gia của 40.000 người.
Theo quỹ đầu tư trực tiếp của Nga, cơ quan chi trả ngân sách cho việc phát triển vaccine.
Các thử nghiệm tiêm chủng bổ sung sẽ được tiến hành ở năm quốc gia khác.
Qua đó cho phép nước Nga có giấy chứng nhận đăng ký vaccine vĩnh viễn.
Mở rộng phạm vi người dân có thể tiêm vaccine, bao gồm cả những người thuộc nhóm tuổi trên 60.
Virus corona được tìm thấy trong nhà vệ sinh của một căn hộ bỏ trống tại thành phố Quảng Châu.
Trung Quốc, nằm ngay phía trên căn hộ của năm bệnh nhân COVID-19.
Phát hiện này cho thấy virus corona có thể bay lơ lửng trong không khí, đi qua các đường ống thoát nước.
Theo các chuyên gia, cách thức lây nhiễm này từng khiến dịch.
Sát bùng phát tại Hồng Kông vào năm 2000.
Đến nay, Tổ chức Y tế Thế giới WHO vẫn cho rằng virus corona thường lây lan qua đường hô hấp.
Như nước bọt hay dịch tiết từ mũi họng.
Giám đốc điều hành TikTok ông Kevin Mayer đã từ chức và quản lý cấp cao.
Bà Vanessa Pappas sẽ tạm thời điều hành ứng dụng chia sẻ video đình đám này.
Đây là diễn biến mới nhất liên quan đến nội bộ của TikTok.
Trong bối cảnh công ty này vừa đệ đơn kiện chính quyền của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Liên quan đến sắc lệnh cấm.
Các công ty Mỹ giao dịch với ByteDance, công ty mẹ của TikTok.
TikTok cũng đã xác nhận thông tin ông Mayer từ chức sau vài tháng đảm nhiệm cương vị này.
Trong một tuyên bố riêng rẽ, nhà sáng lập kiêm tổng giám đốc điều hành ByteDance cho biết.
Công ty đang nhanh chóng tìm kiếm giải pháp cho những vấn đề mà hãng này đang phải đối mặt.
Trên toàn cầu, đặc biệt là tại Mỹ và Ấn Độ.
Mới đây nhất, Tổng thống Donald Trump đã yêu cầu trong vòng 90 ngày.
Công ty ByteDance phải chuyển nhượng lợi ích trong các hoạt động của ứng dụng chia sẻ video TikTok tại Mỹ. Thưa quý vị, du khách quốc tế đã có thể bắt đầu hy vọng vào một kỳ nghỉ đông tại một số địa điểm du lịch ở Thái Lan, kể cả khi đại dịch COVID-19 chưa đi qua. Nhưng với điều kiện đặt ra là du khách phải sẵn sàng dành nhiều tuần ở đất nước này và chỉ di chuyển giữa các khu vực đã được chỉ định. Giống như hầu hết các quốc gia phụ thuộc nhiều vào du lịch, đại dịch COVID-19 đã ảnh hưởng nặng nề đến nền kinh tế Thái Lan.
Kế hoạch đã được chính phủ phê duyệt và các bước tiếp theo là tổ chức một buổi điều trần công khai.
Để nhận sự chấp thuận của người dân địa phương, dự kiến sẽ diễn ra vào đầu tháng.
Chương trình an toàn và khép kín không phải là một dự án để hái ra tiền.
Nhưng đó là một bước tiến đáng kể so với tình hình bây giờ.
Vì vậy tôi coi nó là tích cực.
Kế hoạch chào đón du khách quốc tế đến Phuket là một bước đi đúng hướng.
Bác bỏ những lời chỉ trích rằng dự án có thể có những hạn chế.
Ông Barnett cho rằng Phuket từ lâu đã chứng tỏ sức hấp dẫn của nó.
Như một điểm đến cho những khách du lịch phương Tây đang tìm cách thoát khỏi cái lạnh của mùa đông nước họ.
Với kinh nghiệm của mình, ông Barnett cho biết.
Người dân các nước như Nga, Anh và Đức đều quay lại Phuket mỗi năm.
Với tư cách là khách lưu trú giải hạn vào mùa đông.
Một điều chắc chắn là khi nhiệt độ giảm ở châu Âu.
Những con chim tuyết sẽ bay đi và theo lý thì Phuket nên là một trong những điểm đến của họ.
với kế hoạch kích cầu du lịch phuket
Lịch mới này, Thái Lan hy vọng nền kinh tế sẽ có những dấu hiệu khả quan hơn.
Để vượt qua cơn khủng hoảng do đại dịch.
Hiện Thái Lan đã ghi nhận tổng cộng trên 3.300 trường hợp nhiễm virus SARS-CoV-2.
Trong đó 58 người đã tử vong vì đại dịch covid mười.
Chính phủ nước này cảnh báo người dân không được chủ quan trước dịch bệnh.
Và Thái Lan sẽ tiếp tục thực hiện những biện pháp nghiêm ngặt.
Để ngăn chặn sự bùng phát trở lại của đại dịch.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT +7 tối nay.
Thân ái chào tạm biệt.